Thông tin mới nhất về vụ ngạt khí độc do rỉ từ hầm bioga xảy ra tại Cà Mau khiến 10 người ngạt khí, trong đó có 3 người đã tử vong.
Ngày hôm nay, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Cái Nước cho biết 7 bệnh nhân nhập viện cấp cứu hiện đã hồi phục sức khỏe.
Trong số 7 bệnh nhân nhập viện, 2 trường hợp đã xuất viện trở về gia đình.
Trường hợp ông Lê Văn Thể, 62 tuổi, bị ngộ độc khí ga rất nặng, bị hôn mê nhiều giờ liền, được tiên lượng xấu.
Nhưng cho đến sáng nay, sức khỏe của ông Thể cũng dần hồi phục, không phải thở oxy.
Như INTV đã đưa tin, ngày 23 tháng 4 tại Cà Mau xảy ra vụ rò rỉ khí từ hầm bioga tại gia đình ông Nguyễn Văn Tặng.
Ở xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước khiến 10 người bị ngạt khí, trong đó có 3 người đã tử vong.
Gồm ông Nguyễn Văn Tặng, 52 tuổi, bà Phạm Thị Giếng, 51 tuổi, vợ của ông Tặng, và chị Trần Mỹ Hạnh, 35 tuổi, trú cùng địa phương.
Sau khi vụ việc xảy ra, các ngành chức năng tỉnh Cà Mau đã đến hiện trường kiểm tra, xác định nguyên nhân ban đầu dẫn đến việc rò rỉ khí ga.
Là do hầm bioga của hộ dân này lắp đặt chưa đúng quy trình kỹ thuật, không đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó, hầm bioga này không được sử dụng trong thời gian dài, kết hợp với điều kiện nắng nóng tác động.
Làm cho lượng khí ga thoát ra ngoài lớn, khiến nạn nhân ngạt khí hoặc tử vong nhanh chóng.